Theo thông tin từ trạm Thủy văn Hà Nội, ngày hôm nay mực nước quan trắc được đo trên sông Hồng.
Đoạn dưới chân cầu Long Biên là hơn 8 mét, gần mức báo động 1.
Tình hình nước sông Hồng lên cao có thể dẫn đến nguy cơ ngập lụt vùng trũng và bãi bồi.
Còn tại Phú Thọ trong những ngày vừa qua, do ảnh hưởng của cơn bão số 4 gây mưa to và nước ở trên thượng nguồn chảy về.
Lũ trên sông Thao tại An Thượng đã lên đến hơn 27 mét.
Theo dự báo, từ nay đến ngày 22 tháng 8, khu vực này sẽ tiếp tục có mưa, mưa vừa và rông, cục bộ có nơi mưa to.
Các huyện Tam Nông, Lâm Thao, thị xã Phú Thọ và công ty khai thác công trình thủy lợi Phú Thọ.
Đã được yêu cầu triển khai lực lượng vật tư, phương tiện theo cấp báo động đã quy định.
Tăng cường tuần tra, canh gác, phát hiện mọi sự cố hư hỏng của đê kè, cống, trạm bơm và có biện pháp xử lý kịp thời.
Thực hiện vận hành cống và trạm bơm ven sông đúng quy trình, đảm bảo an toàn, đồng thời tập trung xử lý dứt.
Đê điều đã xảy ra, đặc biệt các sự cố đê tả ngòi vần và sạt lở bờ vở sông.
Tại đê Hữu Thao, xã Hiền Lương, huyện Hạ Hòa, đê Hữu Ngòi Dành, xã Tuy Lộc, huyện Cẩm Khê.